Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, giá lợn hơi giảm nhưng thực tế người tiêu dùng vẫn khó mua được thịt lợn giá rẻ.
Hình thức mua sắm hoàn tiền của ngân hàng đang đem lại nhiều lợi ích cho người tiêu dùng.
Đáng chú ý, giá nhà hiện nay đang vượt quá khả năng chi trả của người dân.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu bằng các thông tin thị trường.
Theo tính toán của Hiệp hội Rau quả Việt Nam, 9 tháng đầu năm 2020.
Việt Nam đã nhập khẩu gần 936 triệu đô la Mỹ rau quả, giảm 32,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong đó, nhập khẩu rau quả từ Trung Quốc giảm mạnh.
Nhập khẩu rau quả từ Trung Quốc đạt giá trị gần 241 triệu đô la Mỹ.
Giảm mạnh tới 31,46% so với cùng kỳ năm 2019.
Nhưng Trung Quốc đã trở lại vị trí số một.
Về thị trường cung cấp rau quả cho Việt Nam sau 6 năm bị soán ngôi bởi Thái Lan từ 2014 đến 2019.
Từ đầu năm đến nay, nhập khẩu rau quả từ Thái Lan giảm đến 87%, chỉ đạt 55,9 triệu đô la Mỹ.
Ngoài ra, Việt Nam còn nhập khẩu rau quả từ Mỹ, Úc, New Zealand, Nam Phi, Hàn Quốc.
Mặc dù giá lợn hơi giảm nhưng giá thịt lợn bán lẻ vẫn chưa giảm.
Doanh nghiệp chăn nuôi giảm giá nhưng nhà phân phối, nhà bán lẻ không giảm tỷ lệ chiết khấu.
Thì người tiêu dùng vẫn sẽ khó mua được thịt lợn với giá tốt.
Các siêu thị vẫn bán thịt lợn các loại trong khoảng từ 140 đến 270 đồng một kg.
Giá thịt lợn bán lẻ chưa giảm có nhiều lý do, trong đó vẫn là khâu phân phối, ăn chia tỷ lệ quá cao.
Chiếm đến hơn 40 50 giá thành thịt lợn.
Nỗ lực giảm giá của các cơ quan chức năng hiện vẫn đang bỏ ngỏ khâu phân phối, bán lẻ.
Nên người tiêu dùng khó mua được thịt lợn giá rẻ.
Tháng 9, Việt Nam nhập số lượng lớn ô tô nguyên chiếc các loại từ Indonesia, trị giá đạt 55,4 triệu đô la Mỹ.
Xe có giá trung bình về cảng là 12.110 đô la Mỹ, tương đương gần 280 triệu đồng một xe.
Sản lượng nhập khẩu ô tô từ Indonesia trong tháng 9 là 4.574 xe.
Tính chung 9 tháng đầu năm, sản lượng nhập khẩu là 24.820 xe, tổng kim ngạch 309,6 triệu đô la Mỹ.
Đáng chú ý, trị giá ô tô nhập khẩu bình quân chỉ khoảng 12.110 usd một xe.
Tương đương gần 280 triệu đồng, chưa tính thuế.
Theo dự luật mới được Bộ Công an đề xuất lên Quốc hội, người tham gia đấu giá biển số xe không mất phí.
Và biển số xe này vừa có thể gắn với xe, vừa gắn với tên người sở hữu, thay vì chỉ gắn với xe như hiện nay.
Hiện nay người tham gia các cuộc đấu giá đều mất một khoản phí ban đầu.
Nếu dự luật mới được thông qua, người dân tham gia đấu giá biển số xe không phải mất phí.
Hình thức đấu giá sẽ diễn ra trên mạng thay vì trực tiếp.
Sau khi trúng đấu giá, chủ xe sẽ được quyền sở hữu biển số, có quyền định đoạt như mua bán.
Trao đổi, chuyển nhượng, thế chấp theo quy định của Bộ luật Dân sự năm 2015.
Cánh cửa vào thị trường xăng dầu Việt Nam đối với các nhà đầu tư nước ngoài hiện nay khá hẹp.
Do kinh doanh xăng dầu đòi hỏi rất nhiều điều kiện đầu tư, thủ tục hành chính.
Chưa kể thị phần hiện nay đều thuộc về các thương hiệu lớn từ nhiều năm.
Từ tháng 10 năm 2017, công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Idemitsu Q8 của Nhật Bản.
Đã chính thức khai trương cửa hàng bán lẻ đầu tiên, nhưng đến nay chỉ mở được 4 trạm xăng.
các doanh nghiệp fdi khác cũng không có thông tin
các doanh nghiệp không thể tham gia khi thị phần đang nằm trong tay ba doanh nghiệp lớn nhất
Là Petrolimex, PVOil và Sài Gòn Petro.
Các doanh nghiệp chỉ được chuyển nhượng cổ phần cho nhà đầu tư nước ngoài.
Không quá 35% vốn nên rất khó cạnh tranh.
Hiện nay, hình thức mua sắm hoàn tiền được áp dụng phổ biến cho mua hàng trực tuyến.
Đây là hình thức người dùng được hoàn lại một phần tiền khi mua sắm.
Thông qua thẻ ngân hàng, ví điện tử hoặc ứng dụng mua hàng.
Tại Việt Nam, xu hướng thanh toán hoàn tiền cashback dần trở nên phổ biến.
Nhất là khi xuất hiện hình thức mua sắm thông qua ví điện tử.
Nhờ thanh toán hóa đơn qua ví điện tử, khách hàng có thể được hoàn tiền từ 10 đến 20.
Các ví điện tử này đều liên kết với ngân hàng.
Tạo ra quy trình thanh toán khép kín, tiện lợi và an toàn.
Bộ Xây dựng nhận định giá hàng hóa bất động sản hiện tại không phản ánh đúng giá trị thực.
Của bất động sản cũng như không phù hợp với khả năng chi trả của số đông người dân.
Điều này dẫn đến tình trạng mua phải giá ảo, quá chênh so với thực tế.
Tại Hà Nội, giá căn hộ trung cư tăng 0,16% so với cùng kỳ năm 2019.
Đối với nhà ở riêng lẻ, giá tăng khoảng một.
Tại tp hcm, giá căn hộ trung cư tăng khoảng hai mươi năm.
Nhà ở riêng lẻ tăng khoảng mười năm.
Cơ cấu hàng hóa bất động sản bất hợp lý, dư thừa nhà ở cao cấp nhưng lại thiếu nhà ở bình dân.
Trong khi đó, giới đầu cơ luôn lợi dụng các yếu tố xã hội như thông tin quy hoạch.
Dự án để đẩy giá lên cao, thu lợi bất chính, làm bất ổn thị trường.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần.
Từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.